Thành phố Hồ Chí Minh tổ chức bắn pháo hoa tầm cao 2 điểm và 6 điểm tầm thấp để chào mừng đêm giao thừa Tết Nguyên đán Giáp Thìn 2024.
Sở Văn hóa và Thể thao Tp Hcm đã thông tin về các hoạt động, sự kiện được tổ chức trong dịp Tết Nguyên đán Giáp Thìn năm 2024.